Qua khám nghiệm tử thi, cơ quan điều tra xác định cả bốn nạn nhân đều đã tử vong do ngộ độc khí co.
Cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi phạm tội của Hồ Xuân Hải.
Hai bảo mẫu trú tại thành phố Hà Nội có hành vi bạo hành gây nên cái chết cho bé trai 17 tháng tuổi, gây xôn xao dư luận.
Hồi đầu năm nay vừa bị Tòa nhân dân tp Hà Nội đưa ra xét xử và tuyên án về tội giết người trong phiên xét xử ngày hôm qua.
Theo cáo trạng, mặc dù không có bằng cấp chuyên môn về sư phạm, nhưng tháng 11 năm 2022.
Nguyễn Thị An và Nguyễn Thị Lành rủ nhau cùng đứng ra mở lớp nhận trông trẻ để lấy tiền.
Cả hai đã thuê nhà tại thôn Vạn Điểm, xã Vạn Điểm, huyện Thường Tín, Hà Nội để làm địa điểm nhận trông giữ trẻ.
Trong nhiều ngày, hai người này liên tục đánh đập một cháu bé vì quấy khóc.
Đến ngày hai tháng 3, cháu bé bị đánh nhiều nên đã tử vong do suy tuần hoàn, hô hấp, chấn thương sọ não nặng.
Tại phiên tòa, các bị cáo đã thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng truy tố.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo An tù chung thân, bị cáo Lành 20 năm tù giam cùng về tội giết người.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Minh Trúc, 30 tuổi.
Trú tại xã Cư Ê Bua, thành phố Buôn Ma Thuột để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra ban đầu.
Thửa đất số 413, tờ bản đồ số 9 ở khối 1, phường Khánh Xuân, thành phố Buôn Ma Thuột không phải đất của Trúc.
Nhưng đối tượng đã tự ý cắm mốc phân lô bằng trụ bê tông.
Mỗi lô có diện tích 5 x 30 m rồi giao bán trên trang Facebook cá nhân.
Khi có người liên hệ mua đất thì Trúc dẫn đến xem và cam kết thửa đất này do mình đứng tên sở hữu.
Tại đây, hai bên thống nhất mua bán đất rồi lập hợp đồng đặt cọc.
Khi người mua đất muốn xem giấy chứng nhận quyền sử dụng đất của thửa đất trên.
Thì Trúc lấy điện thoại đưa hình chụp phần trích lục bản đồ.
Diện tích đất của một số sổ đỏ photo khác không rõ thông tin.
Để những người này xem và nói sổ đỏ gấp đang tách thửa.
Với thủ đoạn đó, từ tháng 1 đến tháng 12 năm 2022.
Trúc đã lừa bán đất, chiếm đoạt tiền đặt cọc của 8 người với tổng số tiền 1,2 tỷ đồng rồi bỏ trốn.
Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp cho biết đã trao trả tài sản cho một nạn nhân.
Trú tại xã Vĩnh Thạnh, huyện Lấp Vò.
Bị hai đối tượng cướp đi nhiều tài sản.
Vụ cướp xảy ra ngày 11 tháng 8 năm 2023.
Nạn nhân điều khiển xe máy một mình từ thành phố Sa Điếc về huyện Lấp Vò.
Khi đi đến đoạn đường vắng thuộc ấp Hòa Thuận, xã Vĩnh Thạnh.
Thì bị hai thanh niên dùng dao uy hiếp đẩy ngã.
Sau đó cướp đi xe máy, ipad, điện thoại iPhone 11.
Một nhẫn vàng 24K trọng lượng 0,5 chỉ, thẻ tín dụng ngân hàng cùng một số loại giấy tờ khác.
Qua truy xét, công an huyện Lấp Vò đã bắt giữ hai đối tượng.
Gồm Phạm Văn Linh và Nguyễn Thành Được cùng chú tại huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Thưa quý vị, vào dịp nghỉ lễ Quốc khánh mùng 2 tháng 9 năm nay được nghỉ tận 4 ngày.
Xác định nhu cầu đi lại của người dân và hành khách sẽ tăng đột biến.
Do đó, các bến xe trên địa bàn thành phố Hà Nội đã lên phương án tăng cường phương tiện.
Tăng tần suất chuyến phục vụ người dân trước và trong điểm dịp 21 tháng 9.
Tại bến xe Mỹ Đình, dự kiến trong các ngày cao điểm lễ sẽ tăng khoảng 15.000 lượt hành khách một ngày.
Tương đương khoảng 900 lượt xe một ngày.
Tại bến xe Giáp Bát, dự báo lượng khách sẽ tăng khoảng 200%, tương đương với hơn 12.000 lượt hành khách một ngày.
Một số tuyến dự kiến sẽ có lượng hành khách tăng mạnh như Phú Thọ, Thanh Hóa, Thái Bình, Lào Cai, Sơn La.
Giá vé các tuyến hầu như không tăng giá và tại các bến xe cũng không có tình trạng chen lấn, xô đẩy hay mất an ninh trật tự.
tại bến xe mỹ đình dự kiến trong các ngày cao điểm lễ sẽ tăng khoảng mười năm lượt hành khách một ngày
Hàng đặt lượng xe cũng đã đạt lên đến 70% đến thời điểm này rồi.
Và công ty chúng tôi thì cũng không tăng giá vé, vẫn niêm yết giá vé như những ngày bình thường.
Cho bà con nhân dân đi lại cho nó thuận tiện, phục vụ được hết cho bà con nhân dân.
Để phục vụ tốt nhất nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ mùng 2 tháng 9 tới đây.
Công ty cổ phần Bến xe Hà Nội, Bến xe Mỹ Đình, Bến xe Giáp Bát yêu cầu các đơn vị cần chủ động phương án điều hành.
Sát với diễn biến thực tế, đảm bảo tốt nhất tình hình an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Kiên quyết đấu tranh với các tệ nạn xã hội như nạn có khách, hàng rong gây mất an ninh trật tự trên bến xe.
Đặc biệt sẽ tăng tần suất chuyến để đáp ứng tất cả nhu cầu đi lại của người dân.
Ở bến này thì chúng tôi là xác định những cái tuyến mà trọng điểm thì.
Lượng khách đi lại đông là trong những ngày 31 và ngày 1 tháng 9.
Tập trung vào những tuyến chủ yếu là tuyến Đông Bắc và Tây Bắc.
Thì cũng chính vì cái đặc thù như thế cho nên là bến cũng xây dựng những kế hoạch cũng là rất là chi tiết.
Về quân số để đảm bảo đi làm.
Là cũng phải 100% đi làm để phục vụ bà con đi lại một cách là an toàn nhất.
Thế còn về cái xe tăng cường thì chúng tôi dự trù là tăng cường khoảng 300 xe trên một ngày.
Để đảm bảo được cái phục vụ hành khách.
Còn về công tác an ninh trật tự thì chúng tôi đã phối hợp với công an quận Nam Từ Liêm.
Công an phường Mỹ Đình 2 để đảm bảo an ninh trật tự trong bến.
Cũng như là phối hợp với công an giao thông đội 6.
Thanh tra giao thông Nam Từ Liêm.
Thanh tra giao thông vận tải Hà Nội để đảm bảo những khu vực ở chung quanh ngoài bến.
Để tránh những cái điểm ách tắc giao thông.
Sở Giao thông Vận tải cũng yêu cầu các doanh nghiệp tuyệt đối không được lợi dụng hành khách đông.
Để tăng giá ở mức cao, thu cao hơn mức giá kê khai.
Và lập phương án giá theo đúng chi phí hợp lý phát sinh.
Nghiêm cấm các doanh nghiệp bỏ chuyến để đưa phương tiện vận chuyển khách hợp đồng.
Doanh nghiệp nào vi phạm, cơ quan quản lý tuyến sẽ căn cứ quy định của pháp luật để xử lý nghiêm.
Và với những nỗ lực của Sở Giao thông Vận tải, các bến xe.
Hy vọng người dân sẽ có những hành trình an toàn và kỳ nghỉ lễ trọn vẹn.
Tiếp theo bản tin sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Tráng, sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thành Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải.
Còn về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thành Tú, sinh năm 2001.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Xá, huyện Thanh Thủy, tỉnh Phú Thọ.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới đuôi mắt phải.
Và đối tượng Lê Văn Bảy, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Hoàng Phụ, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Về tội đánh bạc.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

234 5860 hoặc 692 332 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.